Cổng Dịch vụ Công Quốc gia sẽ khai trương vào chiều ngày chín tháng mười hai.
Đây là sự kiện quan trọng kết nối chính phủ với người dân và doanh nghiệp qua phương thức điện tử.
Thông tin này vừa được Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng thông báo.
Trong buổi họp báo diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Theo Văn phòng Chính phủ, sau 9 tháng triển khai, Cổng Dịch vụ Công Quốc gia về cơ bản đã hoàn thành.
Trước mắt sẽ có 8 nhóm dịch vụ công được thực hiện trên hệ thống như đổi giấy phép lái xe.
Cấp lại thẻ bảo hiểm y tế do mất hỏng, tích hợp tiện ích thanh toán tiền điện, v.v.
Ước tính, việc chuyển từ phương thức giao dịch trực tiếp sang trực tuyến tại Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Sẽ tiết kiệm được 4.222 tỷ đồng một năm.
Con số này sẽ tiếp tục tăng lên, tỷ lệ thuận với số lượng dịch vụ công trực tuyến được tích hợp lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Đây là cái sản phẩm ban đầu, bước đầu thôi.
Mà quá trình này nó làm 5 năm, 10 năm và lâu hơn nữa.
Liên tục, không bao giờ có giới hạn, đúng không ạ?
Thế và trong quá trình làm chúng ta làm giàu dần dữ liệu.
Chúng ta nâng cái tích hợp các dịch vụ dần.
Bây giờ chúng ta 8 nhóm và trong tháng 12 chúng tôi sẽ nâng lên một số nhóm.
Và đặc biệt trong quý 1 2020 là sẽ nâng lên rất nhiều các dịch vụ khác.
Nhưng chúng ta không ham vọng làm nhiều, chúng ta chỉ làm những cái gì mà cái nhu cầu của người dân và doanh nghiệp cần thiết trước.
Thì chúng ta ưu tiên trước.
Người dân doanh nghiệp chỉ cần truy cập một địa chỉ duy nhất.
Bằng một tài khoản duy nhất, có thể đăng nhập được đến tất cả các cổng dịch vụ công cấp bộ cấp tỉnh thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Phương thức này được đánh giá là dễ triển khai, dễ giám sát, dễ thực hiện, công khai minh bạch các thông tin liên quan về thủ tục hành chính.
Phù hợp với nhu cầu sử dụng của từng đối tượng.
Tại họp báo, chuyên gia của Pháp cũng cho biết hệ thống kỹ thuật hiện tại đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho người sử dụng.